Nhân kỷ niệm 73 năm thành lập 1945-2018, Thông tấn xã Việt Nam tổ chức phát động.
Giải ảnh báo chí Khoảnh khắc vàng lần thứ 5.
Qua 4 lần tổ chức, giải đã quy tụ hàng trăm nhà báo, nhà nhiếp ảnh từ mọi miền đất nước.
Với hàng ngàn tác phẩm ảnh báo chí dự thi có chất lượng, sức lan tỏa và lay động dư luận.
Khoảnh khắc vàng là sân chơi lớn cho các nhà báo, nhà nhiếp ảnh thể hiện kỹ năng nghiệp vụ.
Cũng như góc nhìn của mình thông qua tác phẩm ảnh báo chí nhằm phản ánh mọi mặt đời sống chính trị.
Kinh tế, văn hóa xã hội, khoa học kỹ thuật, thể thao cùng những sự kiện thời sự của đất nước.
Trên khắp mọi nẻo đường tác nghiệp.
Sau 4 lần tổ chức, có sự phối hợp với Hội nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam.
Đây là năm đầu tiên Thông tấn xã Việt Nam độc lập tổ chức giải ảnh báo chí Khoảnh khắc vàng.
Điều đặc biệt, năm nay ban tổ chức có phần dự thi riêng cho ảnh chụp bằng điện thoại di động.
Thời gian nhận tác phẩm bắt đầu từ ngày 6 tháng 9 năm 2018 đến ngày 30 tháng 11 năm 2018.
Năm nay, ban tổ chức chỉ nhận file ảnh qua email hoặc trang web khoảnhkhắcvàng.vnanet.vn.
Với đầy đủ thông tin cá nhân. Mọi thông tin chi tiết về giải cũng được cập nhật tại trang web này.
Kết thúc giải, ban tổ chức sẽ trao thưởng cho các tác phẩm xuất sắc theo các hạng mục.
Giải thưởng cho ảnh đơn và giải thưởng cho phóng sự ảnh.
Giải thưởng cho ảnh chụp bằng điện thoại di động.
Lễ tổng kết và trao giải dự kiến diễn ra vào tháng 12 năm 2015.